Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của rãnh áp thấp mờ qua Bắc Bộ.
Những cơn mưa sẽ vẫn tiếp tục quay trở lại.
Với các tỉnh thành Đông Bắc Bộ trong chiều tối và đêm nay.
Nhưng diện mưa không nhiều.
Sang ngày mai trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động trong khoảng
Nên sẽ có cảm giác nóng bức về trưa và chiều.
Trạng thái đêm mưa, ngày nắng.
Sẽ vẫn tiếp tục duy trì ở khu vực.
Trong các ngày 18 và 19.
Trong đó nhiệt độ sẽ giảm nhẹ vào ngày 19.
Vì Tây Bắc Bộ.
Cũng duy trì kiểu thời tiết ngày nắng.
có nơi nắng nóng nhẹ.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai và ngày kia.
Là 32 đến 35 độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ về mức ba mươi.
Đến 34 độ trong ngày 19.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến trong khu vực.
Là trạng thái nắng ráo vào ban ngày.
Chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây.
Đạt ngưỡng nắng nóng 36 độ.
Hoặc có nơi cao hơn.
Sau đó giảm nhẹ về mức 31 ba mươi bốn độ.
Trong ngày 19.
Trong khi đó với khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Xen lẫn với những khoảng nhiều mây.
Nên nhiệt độ ở ngưỡng vừa phải.
Từ 31 đến 34 độ.
Phía Nam có nơi thấp hơn.
Về chiều tối và đêm có mưa rào rải rác.
Tại Tây Nguyên, gió Tây Nam.
Tiếp tục xu hướng mạnh dần.
Vì thế mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn trên khu vực.
Chủ yếu vào thời điểm chiều tối và tối.
Riêng ngày 19 mưa có thể sẽ đến sớm hơn.
Ngay từ đầu giờ chiều.
Và số điểm mưa vừa mưa to cũng gia tăng.
Nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa trong thời gian tới.
Chủ yếu tập trung về chiều tối.
Ngày nắng vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Là 31 ba mươi bốn độ.
Và giảm nhẹ về mức 30 ba mươi ba độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.